Tàu cứu hộ SAR 2701 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa thuyền viên Đỗ Văn Dự, 37 tuổi, quê Quảng Ngãi về cảng Nha Trang, Khánh Hòa an toàn.
Trước đó, khi đang theo tàu QNG 98709 TS đánh bắt hải sản trên khu vực quần đảo Trường Sa.
Ngư dân Đỗ Văn Dự đã bị chấn thương chân trái phải gọi về bờ xin cứu nạn.
Đến tối qua ngày 11 tháng 6, tàu SR 2701 đã tiếp cận được tàu cá QNG 98709 TS.
Tổ chức sơ cứu và tiếp nhận thuyền viên.
Đến 6 giờ sáng nay ngày 12 tháng 6, tàu SR 2701 đã đưa thuyền viên Đỗ Văn Dự về bờ.
Và chuyển đến bệnh viện để tiếp tục điều trị.